Thưa quý vị, liên quan đến hai trường hợp nghi nhiễm Covid-19 tại Block 4 của chung cư The Sun Avenue.
Phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tối 4 tháng 7, lực lượng chức năng đã phong tỏa tạm thời khu vực này để khử khuẩn và truy vết.
Hai trường hợp nghi nhiễm Covid-19 đang sinh sống tại tầng 29 Block SAV4, chung cư The Sun Avenue, đường Mai Chí Thọ.
Hai người này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Lực lượng chức năng phối hợp với ban quản lý tòa nhà phun khử khuẩn toàn bộ tầng 29.
Phong tỏa tạm thời block B này đến khi có thông báo mới.
Cư dân được yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch ở nguyên tại chỗ.
Tuân theo sự chỉ dẫn của lực lượng y tế.
Ban quản lý cũng đã thành lập đội hậu cần để hỗ trợ người dân giao nhận hàng hóa.
Chung cư The Sun Avenue gồm 8 tòa tháp, 28 đến 30 tầng và hơn 1.400 căn hộ, trong đó tháp S4 cao 29 tầng.